Nhằm hỗ trợ thí sinh và người nhà thí sinh trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Đoàn Thanh niên Bộ Công an phối hợp cùng Đoàn Thanh niên các trường, Học viện Công an Nhân dân và Công an các đơn vị địa phương.
Triển khai chương trình tiếp sức mùa thi với nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa.
Những hành động đó không chỉ thể hiện tinh thần sung kích của tuổi trẻ.
Mà còn tiếp thêm động lực và bớt đi phần nào những căng thẳng cho thí sinh và người nhà thí sinh.
Hơn 6 giờ sáng, gần 11 giờ trưa.
Những chai nước mát, phân luồng giao thông, trông giữ xe miễn phí.
Những việc làm này của các tình nguyện viên trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Đoàn Thanh niên quận Thanh Xuân có ý nghĩa rất lớn đối với những sĩ tử và người nhà các em. Con cũng rất là vất vả. Thế thì bố mẹ cũng như là các con rất là cảm ơn các lực lượng, các chú công an đã tiếp sức cho các con, dù chỉ là một chai nước. Đưa con đến cổng trường là rất an tâm.
Trong đó có các lực lượng an ninh, bảo vệ rồi là các cháu học sinh đại học đã tiếp sức đến dẫn đường và hướng dẫn cho các con.
Tình nguyện tiếp sức mùa thi là một hoạt động thường niên của Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Năm 2019 này, hoạt động tình nguyện tiếp sức mùa thi được triển khai đồng loạt tại nhiều điểm thi trên cả nước.
Và nhiều hoạt động khác nhau, và không chỉ là các hoạt động nằm trong kế hoạch.
Trong đó có cả những câu chuyện phát.
Sinh được các bạn tình nguyện nhiệt tình tham gia như đưa đón thí sinh.
Năm nay, Đoàn Thanh niên Công an quận phối hợp cùng Đoàn Thanh niên Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an.
Lựa chọn điểm thi tại trường Trung học cơ sở Việt Nam Algeria là nơi có lượng thí sinh đăng ký dự thi đông nhất.
Làm nơi tổ chức chương trình tiếp sức mùa thi năm 2019.
Thì chúng tôi có tổ chức các hoạt động như phát nước, phát quạt miễn phí.
Trông xe miễn phí và điều tiết giao thông để hy vọng góp một phần sức lực của chúng tôi.
Gửi tới các em thí sinh đạt kết quả cao nhất trong kỳ thi này.
Với 18 học viện và các trường Công an Nhân dân thì Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã có sự chỉ đạo.
Đối với đoàn thanh niên các trường để ra quân đồng loạt và đồng hành với các chương trình.
Tiếp sức mùa thi trong toàn quốc.
Thông qua chương trình này, thứ nhất là tuổi trẻ của Bộ Công an được đồng hành với lại các thí sinh trong cả nước.
Và thứ hai là mong muốn vào đó là sự gửi gắm và cái niềm tin chúc cho các em thí sinh.
Sẽ hoàn thành cái nội dung thi của mình thật tốt, thật bản lĩnh và đạt kết quả cao nhất.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 dù đã được tổ chức theo cụm thi.
Những áp lực về đi lại, ăn ở với thí sinh và người nhà thí sinh đã không còn như trước.
Thế nhưng không vì thế mà hoạt động tình nguyện trầm lắng.
Những nụ cười thân thiện, những gương mặt rạng rỡ của các tình nguyện viên.
Các chiến sĩ công an là nguồn động lực giúp cho các thí sinh bớt đi phần nào những lo lắng bỡ ngỡ trong những ngày thi.
Những hành động thể hiện trách nhiệm của tuổi trẻ lực lượng công an nhân dân với cộng đồng.